Những ngày này, không khí Tết tràn ngập khắp mọi miền đất nước.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, chợ hoa trên bến dưới thuyền đã trở thành hình ảnh độc đáo, không thể thiếu mỗi độ xuân về.
Những người dân ở khu vực phía Nam đất nước có lẽ không ai là không biết chợ hoa trên bến dưới thuyền.
Chợ hoa đặc biệt chỉ có vào dịp Tết Nguyên đán.
Nơi đây được ví như chợ hoa muôn sắc màu, mang đậm bản sắc của thành phố Hồ Chí Minh.
Thay vì được bày trí thành các khu vực riêng trên đất liền, chợ hoa cây cảnh nơi đây được bán trực tiếp trên ghe thuyền.
Người dân có thể xuống thuyền để chọn lựa cho mình những khóm hoa ưng ý được chuyển trực tiếp từ các tỉnh miền Tây về đây.
Cung cấp toàn bộ hoa cho thành phố cũng như người dân các tỉnh lân cận.
Nhiều người dân sống tại thành phố chia sẻ, đây là điểm mua hoa Tết cây cảnh mà không thể không ghé.
Nếu muốn chọn những cây hoa vừa tươi vừa đẹp, giá hợp lý. Tất cả cây.
Ở miền Tây lên thì nó trồng nó coi như là nó mấy ngày Tết lên là nó tươi tắn này kia, nó hơn là mấy cái chỗ kia. Nó không như mai thì không có rụng bông, càng ngày càng tươi.
Còn thọ là cũng phải qua ngày rằm, có nhiều khi hết tháng Giêng luôn.
Năm qua đây rất là tốt, người ta lên bằng ghe không à. Đó, thì ở đây là nhìn thấy là đây là bằng ghe không.
Giá cả năm nay thì có lẽ tương đối là nó hơi cao hơn là cái năm rồi.
Tại vì nhiều khi người ta trồng nó vấn đề khí hậu này kia đó.
chợ hoa tết chỉ tật công
Hoa Tết chỉ tập trung buôn bán ở một bên vỉa hè sát bờ kè kênh Tàu Hũ và dưới thuyền.
So với mọi năm thì dịp Tết năm nay có nhiều loại hoa hơn, đa dạng màu sắc.
Tuy nhiên, vẫn tập trung chủ yếu là mai và quất.
Những người bán tại đây đánh giá, so với mọi năm, năm nay chất lượng cây tốt hơn và cũng được giá hơn so với năm ngoái.
Tôi ở từ dưới Bến Tre lên, năm nay lên chủ yếu là tới tắc ạ.
Đi ngày 2 lên đây ngày 24 đến trưa 30 ạ. Giữa mai và tắc, nói chung là cái nào người ta cũng ưa chuộng hết á.
Năm nay khách hàng cũng đông, cũng nhộn nhịp hơn mọi năm.
Từ 24 tháng Chạp, bến Bình Đông đã bắt đầu nhộn nhịp khi những chiếc thuyền với đầy ắp hoa Tết, cây kiểng từ các tỉnh miền Tây đổ về đây.
Năm nay, bên cạnh các loại cây chủ đạo là mai và cây quất.
Có nhiều loài hoa rực rỡ sắc màu cũng được người bán chuyển về để đáp ứng nhu cầu chơi hoa của người dân thành phố Hồ Chí Minh.